Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về hội nhập quốc tế cũng chủ trì hội nghị trực tuyến tăng cường hội nhập quốc tế.
Chủ động sáng tạo hiệu quả vì phát triển nhanh và bền vững.
Tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh Chính phủ đã cụ thể hóa chủ trương hội nhập quốc tế bằng nhiều nghị quyết văn bản.
Chỉ đạo quyết liệt, tổ chức triển khai mạnh mẽ hiệu quả công tác hội nhập quốc tế.
Tạo môi trường điều kiện thuận lợi nhất cho phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh quốc gia thời gian qua.
Công tác hội nhập kinh tế quốc tế đã đàm phán, ký kết và thực thi các hiệp định thương mại tự do.
Đạt được những đột phá quan trọng, tạo ra những động lực mới cho tăng trưởng kinh tế trong nước.